Hổng an ninh mạng đe dọa hàng chục nghìn máy tính. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay 25 tháng 5, tiếp tục kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, Quốc hội thảo luận tại tổ về nội dung đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2016.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2017 cũng như quyết toán ngân sách nhà nước năm 2016.
Trong phiên thảo luận tại tổ chiều nay, các đại biểu thẳng thắn nhận định.
Việc phát triển kinh tế xã hội trong những tháng đầu năm 2017 hiện vẫn còn nhiều tồn đọng cần tập trung giải quyết ngay.
Chúng ta có những cái mà không ổn, đó là cái tình trạng là.
Là đặt các trạm thu phí đường bộ. Và vừa rồi rất nhiều nơi người ta phản ứng rồi. Vấn đề thu hồi đất, tôi nói ví dụ như cái vụ Đồng Tâm vừa rồi, cái hệ quả của việc quản lý đất của chúng ta bao nhiêu thời gian cho đến bây giờ thì chúng ta thấy là quản lý nó lỏng lẻo. Cát tặc này, rồi lâm tặc này, rồi bảo kê ở những chỗ này chỗ kia, rất rất nhiều cái. Thì chúng tôi thấy là cái quản lý xã hội về những vấn đề này chúng tôi thấy hình như đâu đó nó có một cái sự chống lưng đâu đấy.
Giá nông sản thì bà con cũng biết đó là những cái quy luật của kinh tế và mình đang khó khăn.
Ví dụ như cái lợn chúng tôi cũng đã cảnh báo cách đây cùng với sản xuất, cùng với dân.
Đến khi mà mình vào cuộc xử lý thì cũng mới làm các động tác chính trị là chính.
Chứ động tác đến hiệu quả là vẫn chậm.
Cái cảnh báo của mình một cách có hiệu lực hiệu quả là cũng hầu như cũng chưa có những cái cảnh báo này.
Thế tôi cho rằng là cái phản ứng của chúng ta trong nền kinh tế này là thiếu nhạy cảm và cũng phải nói rằng là.
Động thái chính trị nó nhiều hơn là cái động thái để làm tính hiệu quả, hiệu lực trong đối với nhân dân.
Đây là một cái việc mà chúng tôi cho rằng cũng cần phải rút kinh nghiệm.
Được đánh giá là năm mà cả nước gặp nhiều khó khăn chồng chất của nền kinh tế.
GDP tăng trưởng không đạt mục tiêu đề ra.
Sản lượng khai khoáng dầu cũng như giá dầu theo xu hướng giảm.
Bên cạnh đó, tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn tại một số tỉnh đã để lại nhiều hậu quả cần sớm khắc phục trong năm 2015.
Tập trung huy động các nguồn lực đầu tư trong nước thay vì là đi vay nước ngoài.
Nên hình thành các quỹ tư nhân, quỹ xã hội và hiệu quả từ các cái dòng tiền của quỹ bảo hiểm xã hội, quỹ hưu trí.
Những cái gì mà những cái dòng tiền lớn trong nước có thể hình thành và đầu tư được.
Trước hết thì kiến nghị Quốc hội.
Ban hành một cái nghị quyết liên quan tới các cái thể chế đặc thù cho cái trung tâm vùng kinh tế trọng điểm.
Như là phía Bắc là Hà Nội, phía Nam là vùng kinh tế trọng điểm thành phố Hồ Chí Minh.
Và tiến tới là nên luật hóa một bộ luật về cái cơ chế đặc thù cho vùng kinh tế trọng điểm như vậy.
Như vậy có thể thấy 2017 cũng sẽ là năm mà nền kinh tế xã hội của Việt Nam rất cần đến những giải pháp chủ chốt, trọng điểm.
Để đạt được mục tiêu GDP như đã.
Đề ra. Ngày mai các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quy hoạch.
Các cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo sẽ làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Thì chỉ có hai người không có quan hệ họ hàng.
Còn lại 58 trường hợp là người nhà.
Ngoài ra, hàng loạt vụ bổ nhiệm thừa cũng khiến dư luận bức xúc trong thời gian qua.
Ngay trong phiên khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Trước 491 đại biểu và gần 70 triệu cử tri cả nước.
Chính phủ đã thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế yếu kém trong công tác cán bộ.
Năng lực, phẩm chất của một bộ phận cán bộ công chức chưa đáp ứng được yêu cầu.
trong năm hai nghìn mười sáu và đầu năm hai nghìn mười chín
Chính phủ đã tập trung chỉ đạo khẩn trương kiện toàn.
Tổ chức bộ máy, đổi mới quy chế làm việc.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương của cơ quan hành chính nhà nước các cấp.
Nghị quyết 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ.
Công chức, viên chức đã phát huy hiệu quả trong vòng hơn 2 năm.
Từ năm 2015 đến tháng 4 năm 2017, cả nước tinh giản được gần 23 biên chế.
Nghị quyết 39 vừa rồi có một cái rất tiến bộ là đã ấn định cụ thể cái tỷ lệ tinh giản biên chế.
Gắn với từng cơ quan tổ chức đơn vị.
Và trên tinh thần như vậy đó thì xác định rõ trách nhiệm người đứng đầu.
Nếu mà anh không làm thì anh chịu trách nhiệm trước Đảng và Nhà nước, trước pháp luật.
Tuy nhiên, báo cáo của Chính phủ trước Quốc hội, cử tri cả nước cho thấy tinh giản biên chế chưa đạt mục tiêu đề ra.
Thực tế đòi hỏi những giải pháp quyết liệt, đồng bộ hơn nữa của cả hệ thống chính trị.
Cái giải pháp đầu tiên của mình vẫn là phải tuyên truyền, giáo dục.
Để cái nhận thức chung.
Cái quyết tâm trong cả hệ thống chính trị.
Rồi cái giải pháp tiếp nữa là rà soát sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Kể cả thứ nhất là trong hệ thống chính trị này.
Thì sắp tới Trung ương 6 sẽ xem xét cái đề án mà đổi.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đồng thời với Trung ương 6 đó cũng sẽ xem xét cái đề án là đổi mới cơ chế quản lý.
Cơ chế tài chính.
Và tổ chức lại hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đến Trung ương 7 sẽ xem xét cái đề án cải cách tiền lương.
Tức là một các cái giải pháp đồng bộ.
Để mà rà soát sắp xếp lại cái tổ chức bộ máy.
xác định cái độ trình từ nay đến hai nghìn hai mươi một hai nghìn mười năm đến hai nghìn hai mươi một
Giảm tối thiểu 10% cái biên chế hành chính.
Rồi sự nghiệp, những cái nơi mà có điều kiện đấy, có thu đấy.
Thì thêm 10%.
Thì trên cơ sở mà chúng ta đẩy mạnh cái tự chủ.
Chính phủ cũng đánh giá.
Năng lực, phẩm chất của một bộ phận cán bộ công chức.
Chưa đáp ứng yêu cầu.
Công tác cán bộ vẫn còn những yếu kém.
Một số trường hợp bổ nhiệm.
Tuyển dụng cán bộ không đúng quy trình.
Gây bức xúc dư luận.
Họ có tài, họ có đức.
Họ có cái sự đóng góp vào trong cái sự phát triển của xã hội.
Thì tôi nghĩ rằng là lựa chọn những cái người tài đức đó.
Thì cũng là tốt cho cái sự phát triển.
Tuy nhiên nếu như là vì một cái động cơ.
Một cái lợi ích cục bộ của nhóm gia đình đó.
Mà đưa những cái người mà lựa chọn một cách không có công khai.
Không có minh bạch, đưa những cái người thân quen vào.
Thì cái đó là mang lại cái hậu quả không tốt.
Kết quả kiểm tra của Bộ Nội vụ.
Đối với 60 trường hợp bổ nhiệm, tuyển dụng tại 9 địa phương.
Thì chỉ có hai người không có quan hệ họ hàng.
Còn lại 58 trường hợp là người nhà.
Ngoài ra, hàng loạt vụ bổ nhiệm thừa cũng khiến dư luận bức xúc.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa có 8 phó giám đốc.
Sở Tài nguyên và Môi trường Bình Định có 6 phó giám đốc.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hải Dương có 44 lãnh đạo.
Trên 46 công chức, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Nguyên.
Bổ nhiệm thừa 23 lãnh đạo.
Đúng quy trình thì nó gọi là về hình thức.
Nó là hình thức.
Hình thức là đúng.
Nhưng mà tôi muốn nói rằng nó phải có cả cái yếu tố là cái tiêu chuẩn thực chất ở trong đó.
Tức là nói về cái nội dung nữa.
Cái cán bộ nó xứng đáng hay không nữa.
Chứ còn quy trình thì nó là hình thức thôi.
Cái gì gọi là quy trình thì là hình thức.
Còn bản chất cán bộ, đánh giá cán bộ nó là vấn đề nội dung.
Thì như thế nó phải có những cái tiêu chuẩn về nội dung.
Phải kết hợp hai cái đó thì nó mới đúng.
Những cái trường hợp mà không đúng, bổ nhiệm không đúng.
Thì phải thôi.
Bổ nhiệm chức vụ không đúng đó.
Rồi những trường hợp ký hợp đồng mà không đúng.
Thì cũng phải chấm dứt hợp đồng.
Tức là bằng các cái giải pháp để mà theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Nội vụ sẽ phối hợp chặt chẽ với Ban Tổ chức Trung ương.
Sắp tới là có những cái sửa cái quy định cho nó tổng thể.
Để làm sao mà bảo đảm được nó chặt chẽ, chọn đúng người.
Nhưng mà cũng phải làm sao mà để thể hiện cái rõ cái trách nhiệm.
Cái phân cấp rõ trách nhiệm.
Ví dụ anh trách nhiệm anh quản lý, anh sử dụng, anh tuyển dụng.
Anh bổ nhiệm thì anh phải chịu trách nhiệm.
Rồi Bộ Nội vụ, Ban Tổ chức Trung ương chịu trách nhiệm cái gì thôi.
Ví dụ như là thẩm định trên hồ sơ cái điều kiện tiêu chuẩn.
Trình tự thủ tục anh có đúng không?
Còn cái phẩm chất năng lực thì cái người mà sử dụng.
Rồi cái người mà có thẩm quyền bổ nhiệm.
Phải chịu trách nhiệm cái việc đó.
Trên cơ sở đó có cái giải pháp để trình.
Chính phủ thì trình Quốc hội.
Có cái sửa đổi các cái luật cho nó phù hợp.
Dấu hiệu sai phạm trong công tác bổ nhiệm cán bộ.
Vừa tiếp tục được phản ánh diễn ra tại Hải Dương, Hải Phòng.
Hiện đang được chính phủ kiểm tra làm rõ.
Trước Quốc hội, cử tri cả nước.
Chính phủ khẳng định sẽ tiếp tục kiểm tra khắc phục.
Những hạn chế yếu kém nêu trên.
Xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp.
Hiệu lực, hiệu quả, kỷ luật kỷ cương.
Tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Với quyết tâm của chính phủ tập trung chỉ đạo.
Hoàn thiện và thực hiện nghiêm các quy định pháp luật.
Về công tác cán bộ, nhất là về tuyển dụng.
Sử dụng, đề bạt, bổ nhiệm, kỷ luật cán bộ công chức.
Kể cả người đã nghỉ hưu.
Cử tri cả nước cùng kỳ vọng vào những thành tựu mới.
Trong kỷ luật kỷ cương, công tác cán bộ.
Và tổ chức bộ máy chính quyền các cấp trong thời gian tới.
Tiếp tục với những thông tin thời sự quan trọng khác.
Lực lượng công an cần phải kết hợp chặt chẽ, hài hòa.
Giữa phát triển kinh tế xã hội, hội nhập kinh tế quốc tế.
Với bảo đảm an ninh kinh tế trên cơ sở xây dựng nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, độc lập tự chủ.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị sơ kết công tác bảo đảm an ninh kinh tế.
Giai đoạn 2009-2016 và triển khai chỉ thị số 12 cttu.
Của Bộ Chính trị do Bộ Công an tổ chức diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao.
Lực lượng công an đã có đóng góp quan trọng giữ gìn an ninh trật tự.
An ninh kinh tế của đất nước.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế.
Của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng yêu cầu cần xác định rõ nguyên nhân tại sao tình hình.
Tội phạm kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả, bán hàng đa cấp còn xảy ra nhiều và diễn biến phức tạp như hiện nay.
Trong đó còn có nhiều vụ việc bị động, bất ngờ gây hậu quả lớn.
Nhất là một số vụ án liên quan đến ngân hàng.
Lĩnh vực dầu khí, giao thông xây dựng.
Việc triển khai thực hiện các chủ trương, các giải pháp.
Bảo đảm an ninh kinh tế, kết hợp kinh tế với an ninh.
An ninh với kinh tế còn bộc lộ một số thiếu sót, bất cập.
Nhất là trong công tác thẩm định dự án đầu tư, bảo vệ bí mật nhà nước.
Lực lượng công an chưa phát huy hết vai trò.
Chưa phối hợp tốt với các ngành địa phương trong nhiệm vụ an ninh kinh tế.
Thủ tướng cũng chỉ rõ một số cán bộ ở các cấp còn có hiện tượng sân sau sân trước.
Thanh kiểm tra gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, Việt Nam là nơi mà tội phạm công nghệ cao tấn công nhiều trong lĩnh vực kinh tế.
Bởi có nhiều lỗ hổng trong pháp luật cũng như trình độ công nghệ thấp.
Do vậy, cần tạo ra sự chuyển biến rõ nét của các cấp các ngành.
Về tầm quan trọng của công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong tình hình hiện nay.
Cũng như cần nắm vững đường lối phát triển kinh tế của Đảng, nhà nước.
Tập trung quán triệt cụ thể hóa chỉ thị 12 của Bộ Chính trị thành chương trình hành động cụ thể. Yêu cầu bảo đảm an ninh phải coi là một phần không thể tách rời trong từng chính sách, kế hoạch và trong từng dự án phát triển kinh tế xã hội. Cái này là một yêu cầu mới mà cần phải quán triệt. Nhưng ngược lại chúng ta phải nói, nhưng không phải vì an ninh mà không làm gì cả. Chúng ta khắc phục cái tình hình là các dự án hợp tác quốc tế, đầu tư nước ngoài vào địa bàn chiến lược về quốc phòng an ninh phải được thẩm định, vừa đảm bảo phù hợp với chiến lược phát triển kinh tế xã hội, vừa đảm bảo yêu cầu về quốc phòng, về an ninh trong khu vực phòng thủ trên địa bàn cả nước.
Thủ tướng yêu cầu những dự án ở địa bàn trọng yếu cần có cơ chế thường xuyên giám sát.
Từ khâu thẩm định, cấp phép thi công.
Tuy nhiên cần phải làm nhanh, chủ động chứ không được gây khó khăn cho các dự án thực thi.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an phải có trách nhiệm, không được tư lợi để gây khó khăn cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, lực lượng an ninh, tình báo cần làm tốt công tác nắm tình hình, nhận diện các nguy cơ đe dọa.
Các nguy cơ phương hại đến kinh tế, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước để có chủ trương ứng phó phù hợp và hiệu quả.
Sáng nay ngày 25 tháng 5 tại Báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã tiếp đoàn cấp cao Tân Hoa Xã Trung Quốc do đồng chí Thái Danh Chiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 18, Ủy viên Chính hiệp Trung Quốc khóa 10 và 11.
Xã trưởng Tân Hoa Xã làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại báo Nhân dân.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân hoan nghênh ông Thái Danh Chiếu.
Xã trưởng Tân Hoa Xã cùng đoàn đã đến thăm báo Nhân dân.
Đồng chí cũng cho biết, báo Nhân dân của Việt Nam và Nhân dân Nhật báo của Trung Quốc.
Hàng năm đã có các cuộc trao đổi đoàn mang tính chia sẻ thông tin, kinh nghiệm hoạt động báo chí.
Quan hệ giữa hai tờ báo ngày càng gắn bó thân thiết.
Trên quan điểm Việt Nam và Trung Quốc là đối tác chiến lược toàn diện.
Cùng các cán bộ đã dành cho đoàn.
Ông Thái Danh Chiếu khẳng định, quan hệ giữa hai đảng Việt Nam Trung Quốc.
Hai tờ báo Nhân dân và Nhân dân Nhật báo là quan hệ truyền thống hữu nghị.
Việc trao đổi đoàn hàng năm giữa hai tờ báo có ý nghĩa trong việc tăng cường sự hiểu biết.
Giữa hai đảng và hai tờ báo, nhất là qua chuyến thăm cấp nhà nước trước đó tới Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa đã khẳng định điều này.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục tăng cường các trao đổi đoàn.
Cũng như các hội thảo về báo chí nhằm thắt chặt thêm tình cảm hữu nghị.
Và hiểu biết lẫn nhau vì sự phát triển chung của hai đảng, hai nước.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều ngày 25 tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao.
Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam đã thông tin cho báo chí về vụ việc tàu cá.
Việt Nam bị tàu kiểm ngư Indonesia bắt.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã có thông.
Tin chính thức về vụ việc này. Hiện nay thì hai bên đang giải quyết vụ việc trên.
Cái tinh thần hữu nghị và cơ sở quan hệ đối tác chiến lược.
Ở phần tiếp theo của chương trình, phác đồ điều trị ung thư hiện nay có lỗi thời.
Phản hồi chính thức từ Bệnh viện Ca Trung ương.
bắc cạn cần ngăn chặn tình trạng đổ đất trái phép trên sông cầu

Kết hợp đa mô thức, đa chuyên khoa mới có thể hiệu quả. Hiện nay các phương pháp điều trị ung thư.
Được chia thành bốn nhóm chính, bao gồm phẫu thuật, xạ trị, hóa trị và điều trị nhắm đích.
Trước những thông tin lan truyền trên Facebook về phác đồ điều trị ung thư hiện nay.
Cho rằng cách điều trị đã quá lỗi thời và lạc hậu.
Bệnh viện Ca Trung ương đã có những thông tin chính thức để người dân tránh khỏi sự hoang mang.
Thông tin cho rằng phác đồ điều trị ung thư hiện nay quá lỗi thời và lạc hậu.
Được bắt nguồn từ bài viết của một người dùng mạng xã hội Facebook. Người này đã đưa ra những.
Dẫn chứng để khẳng định quan điểm truyền hóa chất là phương pháp không hiệu quả, không khoa học.
Phương pháp thực dưỡng và không cần chữa bệnh, chỉ cần sửa chữa những sai lầm hàng ngày như hành động.
Tư tưởng, ăn uống sai quy luật vũ trụ, tự nhiên bệnh tật sẽ giảm dần và hết hẳn.
Tôi cho rằng cái ý kiến nói rằng hóa chất làm tăng cái tỷ lệ chết do bệnh ung thư là hoàn toàn vô lý.
Và đây là cái phần nhận xét không mang tính chất xây dựng và nó phủ nhận hoàn toàn công.
Lao của rất nhiều thế hệ thầy thuốc ung thư. Và một số nghiên cứu mà họ đưa ra thì tôi cho rằng.
Không có cơ sở mà chỉ là giả thuyết. Và tôi khẳng định lại, để điều trị ung thư thì bắt buộc.
Chúng ta phải điều trị cách chính thống bởi các thầy thuốc chuyên ngành ung thư, sử dụng các biện pháp.
Chính thống bao gồm phẫu thuật, xạ trị và điều trị nội khoa bằng hóa chất, nội tiết và sinh học.
Tùy thuộc vào từng trường cụ thể. Hiện nay các phương pháp điều trị ung thư được chia thành 4 nhóm chính.
Bao gồm phẫu thuật, xạ trị, hóa trị và điều trị nhắm đích. Các chuyên gia đầu ngành về ung thư khẳng.
Định, cho đến nay, hóa trị vẫn là một trong những phương pháp quan trọng để điều trị ung thư. Các độc tính.
Của hóa trị hầu hết có thể kiểm soát được. Nếu chỉ định đúng, hợp lý, hóa trị sẽ mang lại hiệu quả.
Điều trị và có tác dụng phụ có thể chấp nhận được. Bên cạnh việc có thể điều trị khỏi một số ung thư.
Hóa trị còn có thể ngăn chặn được tiến triển của ung thư, giúp cải thiện triệu chứng và kéo dài.
Thời gian sống thêm cho người bệnh ung thư. Bên cạnh đó, chế độ dinh dưỡng hợp lý cho người bệnh.
Ung thư cũng rất quan trọng, cần bảo đảm đầy đủ chất bao gồm vitamin, nước, khoáng chất, đường.
Đạm, chất béo. Tuy nhiên, chế độ ăn uống chưa bao giờ được thiết kế nghiên cứu như một phương pháp.
Điều trị đặc hiệu ung thư. Điều trị ung thư là vấn đề rất phức tạp và đòi hỏi chuyên môn sâu.
Kết hợp đa mô thức, đa chuyên khoa mới có hiệu quả. Người bệnh không nên tốn kém tiền bạc.
Thời gian, đánh mất cơ hội điều trị do cả tin vào những thông tin truyền miệng, không có cơ sở.
Khoa học thay vì lựa chọn điều trị bằng các phương pháp kỹ thuật hiện đại đã được cả thế giới công nhận.
Do sự buông lỏng quản lý của.
Chính quyền địa phương cùng những lợi ích của các cá nhân doanh nghiệp, tình trạng vi phạm các quy định.
Về bảo vệ môi trường tài nguyên trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là.
Việc san ủi đất trái phép gây ô nhiễm nguồn nước và ảnh hưởng trực tiếp đến quỹ đất sản xuất nông nghiệp.
Của người dân. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh một trong rất nhiều vị trí đổ đất xuống dòng sông Cầu trên quốc lộ 3B.
Đoạn từ thành phố Bắc Kạn đến huyện Chợ Đồn. Các phương tiện đổ đất ngang nhiên giữa ban ngày.
Nơi có nhiều người dân và các phương tiện giao thông qua lại. Được biết, việc san đổ đất trái phép.
Ở đây, bên cạnh lượng đất do người dân san ủi nền nhà đổ xuống sông thì phần lớn là do các doanh nghiệp.
Thi công các công trình xây dựng cơ bản hoặc duy tu bảo dưỡng đường giao thông đã trực tiếp đổ xuống.
Dòng sông Cầu. Hiện nay dọc bờ sông Cầu đoạn từ thành phố Bắc Kạn đến các xã Rã Bản.
Đông Viên của huyện Trợ Đồn có hàng chục vị trí đổ đất trái phép xuống lòng sông.
Trong cái trận lũ như cái trận lũ mấy hôm vừa rồi này thì toàn bộ cái lượng đất đá mà đổ xuống lòng sông ấy thì nó sẽ.
Chảy xuống cái vùng hạ lưu, tức là cái ra ngoài chỗ thành phố nhà mình đây. Đấy, thì nó sẽ bồi lấp dòng sông, bồi lấp dòng sông, dòng sông.
Mà đã bồi lấp rồi thì nó sẽ choáng toàn bộ cái lòng sông, nó sẽ gây sạt lở.
hậu quả của việc đổ đất trái phép xuống lòng sông là đổ đất trái phép xuống lòng sông
Việc đổ đất tràn lan xuống sông trước mắt có thể gây tắc nghẽn dòng chảy, về lâu dài tình trạng.
Xói lở bồi lấp đất nông nghiệp rất dễ xảy ra. Việc bảo vệ dòng sông Cầu, đặc biệt là ngăn chặn.
Tình trạng đổ đất trái phép là việc làm cấp thiết, cần sự quyết liệt hơn của các cấp ngành chức năng.
Tỉnh Bắc Kạn.
Thì tôi đề nghị là phải chăm lo bảo giữ được cái dòng sông này. Những cái kiến nghị của anh, nhưng mà tôi đề nghị.
Ở đây nó liên quan cả các cấp, cả nhân dân đi dọc suốt từ thành phố vào đây.
Nếu như các anh ở lãnh đạo của tỉnh mà đi xem có được. Chỗ này thì đổ đất, chỗ kia thì đổ.
Cả một cái dòng sông đẹp như thế nên kiểm tra lại hết các công trình kinh tế mà nó liên quan đến.
Khu vực này phải có chỉ giới thế nào chứ. Rồi dòng sông đây tôi không cẩn thận thì dòng sông này trở thành.
Ông chết.
Tế hiện nay chủ đầu tư và các nhà thầu, người dân đều không tuân thủ quy trình về bảo vệ môi trường.
Các bãi đổ thải đều phó mặc cho đơn vị thi công mà không được chấp thuận của cơ quan chức năng.
Với mục tiêu lợi nhuận, các doanh nghiệp đã bất chấp hậu quả đổ thải bừa bãi. Điều đáng nói là việc.
San lấp trái phép thường có quy mô lớn, công khai nhưng việc xử lý vi phạm lại chưa triệt để.
Ngày 25 tháng 5 tại thành phố Hội An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ubnd tỉnh Quảng Nam phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam, Đại sứ phái đoàn Liên minh châu Âu.
Tại Việt Nam tổ chức hội thảo nghiên cứu về quá trình xói lở bờ biển Hội An và đề xuất các giải pháp.
Bảo vệ bờ biển một cách bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe nhóm nghiên cứu trình bày nghiên cứu về quá trình xói lở bờ biển Hội An.
Và đề xuất các giải pháp bảo vệ bờ biển một cách bền vững. Theo đó, nhóm nghiên cứu đề xuất một số giải pháp.
Như cấm tất cả các hình thức khai thác cát ven sông Thu Bồn, quanh sông Cửa Đại và khu vực ven biển Hội An.
Do các chất gây ô nhiễm trong trầm tích mắc kẹt trong các hồ chứa thượng lưu, không nên xả trầm tích.
Từ các hồ chứa này vào hạ lưu, nuôi bãi kết hợp đê ngầm trên chiều dài khoảng 6.500 mét dọc bờ biển.
Mặt khác, để tăng lưu lượng trầm tích từ cửa sông Thu Bồn lên đến bờ biển phía Bắc, cần nạo vét luồng.
Có chiều rộng khoảng 200 m và chiều sâu 8 m dọc theo bờ trái của cửa sông Cửa Đại.
Tại hội thảo, các nhà khoa học cũng đã đề xuất một số giải pháp liên quan đến việc cứu bờ biển Cửa Đại.
Như triển khai các biện pháp như sử dụng hệ thống kè mỏ hàn, sử dụng tường chắn sóng, tăng khối lượng.
Bùn cát của sông thông qua việc đề ra các quy định để quản lý lưu lượng nước và thao tác xả bùn cát.
Bằng sức nước từ các hồ chứa thượng nguồn. Hội thảo diễn ra đến ngày 26 tháng 5 năm.
Trong phần tin thế giới, xác định được danh tính các phần tử đánh bom liều chết tại Indonesia.
Phát hiện lỗ hổng an ninh mạng đe dọa hàng chục nghìn máy tính.
Trong vụ tấn công tại bến xe buýt ở phía đông thủ đô Jakarta, khiến ít nhất 15 người thương vong.
Cảnh sát Indonesia cũng cho rằng tổ chức nhà nước Hồi giáo IS.
Tự xưng có liên quan đến hai vụ đánh bom này.
Cảnh sát quốc gia Indonesia cho biết hai đối tượng khủng bố nằm trong danh sách bị truy nã.
Chúng có liên quan tới một mạng lưới khủng bố ở tỉnh Tây Java.
Từng thừa nhận thực hiện vụ tấn công tại thủ phủ Bandung hồi tháng 2 vừa qua.
Tổ chức này đã bị Bộ Ngoại giao Mỹ liệt vào danh sách khủng bố và từng lôi kéo hàng trăm phần tử IS.
Tại quốc gia đông người Hồi giáo nhất thế giới này.
Hiện cảnh sát đang tiến hành truy tìm các thành viên của mạng lưới này.
Kết quả điều tra tại hiện trường cho thấy những kẻ đánh bom liều chết đã giấu chất nổ trong nồi áp suất.
Cùng đinh và đạn trì để tăng tính sát thương.
Cảnh sát Indonesia cũng cho rằng những vụ tấn công tại bến xe buýt ngày hôm qua có liên quan đến IS.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã kêu gọi người dân bình tĩnh.
Trong bối cảnh những người Hồi giáo chuẩn bị bước vào tháng lễ Ramadan.
Theo giới chức Indonesia, đây là vụ đánh bom đẫm máu nhất kể từ sau vụ đánh bom liều chết.
Xảy ra hồi tháng 1.
Năm 2016 tại thủ đô Jakarta khiến 7 người thiệt mạng, trong đó 5 đối tượng là thủ phạm đánh bom.
Sau 2 ngày tạm dừng do vụ tấn công khủng bố tại Manchester.
Ngày hôm nay, chiến dịch vận động tranh cử của các đảng chính trị tại Anh được nối lại.
Với trọng tâm dự kiến là vấn đề an ninh.
Trong cương lĩnh của mình, Đảng Bảo thủ cam kết sẽ kiên quyết bảo vệ đất nước khỏi khủng bố.
Và các mối đe dọa an ninh dưới sự hỗ trợ của một lực lượng cảnh sát quốc gia mới và một chiến lược chống khủng bố đa.
Trong khi đó, Công đảng cho biết sẽ xem xét chương trình ngăn chặn chống cực đoan hóa.
Nhằm đánh giá tính hiệu quả và tiềm năng đối với cộng đồng người Hồi giáo thiểu số.
Và sẽ giải quyết việc chính phủ không đưa ra được bất kỳ biện pháp mới hiệu quả nào.
Nhằm chống lại vấn đề cực đoan hóa bạo lực đang gia tăng.
Các nhà phân tích cho rằng thông thường các cử tri hay bỏ phiếu dựa trên vấn đề.
Mà họ cảm thấy là quan trọng nhất đối với đất nước tại thời điểm đó.
Hiện có 4 vấn đề được các cử tri Anh quan tâm nhất là y tế, nhập cư, kinh tế và Brexit.
Triều Tiên tuyên bố không quốc gia nào có thể hăm dọa khiến Bình Nhưỡng từ bỏ việc tăng cường năng lực hạt nhân.
Đồng thời cho rằng việc Mỹ nói không tìm cách thay đổi chế độ ở Triều Tiên là hoàn toàn không đúng sự thật.
Ủy ban Hòa bình châu Á Thái Bình Dương của Triều Tiên cáo buộc Mỹ đang tiến hành một chiến dịch chống Bình Nhưỡng.
Bằng việc nói về khả năng đối.

Đưa các loại vũ khí chiến lược tới khu vực bán đảo Triều Tiên.
Ủy ban này cũng tuyên bố Hàn Quốc không nên gây hấn trước động thái tăng cường khả năng tự vệ của Bình Nhưỡng.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson khẳng định Washington mong muốn Triều Tiên tin tưởng cam kết của Mỹ.
Rằng nước này không có thái độ thù địch, đồng thời bày tỏ hy vọng Bình Nhưỡng không tiến hành thêm.
Bất kỳ vụ thử tên lửa hay hạt nhân nào trước khi Washington có thể cân nhắc mở các cuộc đàm phán.
Trước thông báo của Tổng thống Mỹ Donald Trump về việc cắt giảm 1 tỷ đô la ngân sách.
Dành cho các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Người phát ngôn của Liên Hợp Quốc Stefan Dujarric đã bày tỏ lo ngại rằng.
Điều này sẽ cản trở nỗ lực của Liên Hợp Quốc trong việc thúc đẩy hòa bình và phát triển.
Trước tình hình này, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã chỉ thị các cơ quan trực thuộc.
Tìm giải pháp chi tiêu hợp lý hơn.
Mỹ là quốc gia đóng góp tài chính nhiều nhất cho Liên Hợp Quốc.
Cung cấp 22% trong tổng số ngân sách 5,4 tỷ đô la.
Và 28,5% trong ngân sách 7,9 tỷ đô la chi cho hoạt động gìn giữ hòa bình.
Đề xuất ngân sách của Tổng thống Donald Trump cũng bao gồm cắt giảm 44% chi tiêu cho các tổ chức quốc tế.
Đặc biệt, Quỹ dân số Liên Hợp Quốc có nhiệm vụ thúc đẩy các chương trình chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Và kế hoạch hóa gia đình tại hơn 150 quốc gia bị cắt khoản ngân sách 32,5 triệu đô la.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres cảnh báo quyết định này sẽ gây tổn hại nặng nề.
Đối với phụ nữ và trẻ em gái trên toàn thế giới.
Hiện Ủy ban Ngân sách của Liên Hợp Quốc bắt đầu nhóm họp tại New York.
Để thông qua ngân sách cho 16 phái bộ gìn giữ hòa bình.
Bộ Thương mại Trung Quốc vừa công bố báo cáo nghiên cứu về quan hệ kinh tế và thương mại Mỹ-Trung.
Khẳng định Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Mỹ để thúc đẩy việc cân bằng trong phát triển thương mại và đầu tư.
Trung Quốc sẵn sàng cùng Mỹ khuyến khích doanh nghiệp của mình tham gia vào các dự án nâng cấp.
Và xây dựng cơ sở hạ tầng, đẩy mạnh mở cửa thị trường, thúc đẩy đầu tư hai chiều.
Và tăng cường đàm phán về hiệp định đầu tư song phương nhằm phát triển hơn nữa.
Sự hợp tác về thương mại và kinh tế ở các cấp, đồng thời xem xét tăng kim ngạch nhập khẩu từ Mỹ.
Trong các lĩnh vực năng lượng, nông sản, sản phẩm công nghệ cao và dịch vụ.
Nhằm gia tăng lợi ích tổng thể, góp phần vào cân bằng thương mại và đầu tư song phương.
Thâm hụt thương mại của Mỹ đối với Trung Quốc là một chủ đề quan trọng và thường trực.
Trong các cuộc trao đổi song phương thời gian qua.
Trong năm ngoái, Mỹ nhập từ Trung Quốc lượng hàng hóa và dịch vụ trị giá 480 tỷ đô la.
Trong khi kim ngạch xuất khẩu sang đối tác này 170 tỷ đô la.
Ước tính đã có hơn 300.000 máy tính.
Tại 150 nước trên toàn thế giới bị tê liệt do mã độc WannaCry.
Theo đó, người sử dụng mạng sẽ không thể truy cập dữ liệu trừ phi đồng ý trả cho tin tặc.
Một khoản tiền ảo Bitcoin trị giá từ 300 đến 600 đô la Mỹ.
Khi mà cả thế giới vẫn chưa tìm ra cách để đối phó với WannaCry.
Thì mới đây Bộ An ninh Nội địa Mỹ thông báo các chuyên gia an ninh mạng đã phát hiện.
Một lỗ hổng mới trong một phần mềm mạng được sử dụng rộng rãi.
Đặt ra nguy cơ hàng chục nghìn máy tính có thể bị tấn công tương tự vụ tấn công mạng toàn cầu.
Do mã độc WannaCry.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ cho biết chưa có dấu hiệu lỗ hổng này bị khai thác trong 12 tiếng đồng hồ.
Kể từ khi nhà chức trách thông báo phát hiện này.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu chỉ mất 15 phút để phát triển phần mềm chứa mã độc.
Tận dụng lỗ hổng an ninh này.
Vì vậy, đây là lỗ hổng rất dễ bị khai thác.
Lỗ hổng này được phát hiện ở hơn 100.000 máy tính chạy hệ điều hành Linux và Unix.
Đang dùng các phiên bản của phần mềm miễn phí Samba.
Và khả năng con số này còn nhiều hơn thế.
Đa số các máy tính này đang chạy các phiên bản cũ của phần mềm Samba và không thể vá lỗi.
Đến thời điểm hiện tại, ước tính đã có hơn 300.000 máy tính tại 150 nước trên thế giới bị tê liệt.
Do mã độc WannaCry.
Theo đó, người sử dụng mạng sẽ không thể truy cập dữ liệu trừ phi đồng ý trả cho tin tặc.
Khoản tiền ảo Bitcoin trị giá từ 300 đến 600 đô la. The hackers targeted a weakness in Windows XP. But experts said people still using that operating
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự tổng hợp của truyền hình nhân dân.